Trung tâm Tư vấn và Hỗ trợ Hòa nhập người khuyết tật thuộc Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội và tổ chức Angel Heaven Hàn Quốc, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc, Trung tâm Giáo dục Đặc biệt Quốc gia, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam vừa tổ chức chương trình giao lưu và chia sẻ kinh nghiệm giảng dạy học sinh khuyết tật tại Hà Nội.
Tại đây, các chuyên gia giáo dục của Việt Nam và Hàn Quốc đã giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm giảng dạy học sinh khuyết tật với cán bộ, giáo viên của trường tiểu học Thanh Trì, quận Hoàng Mai và cán bộ giáo viên trường chuyên biệt Bình Minh, thành phố Hà Nội.
Bên cạnh việc cập nhật thông tin về các quy định, chính sách, đề án mới trong giáo dục trẻ khuyết tật, các cán bộ giáo viên các trường còn được tập huấn để nâng cao năng lực giảng dạy học sinh khuyết tật cho giáo viên của nhà trường, góp phần thúc đẩy giáo dục hòa nhập cho trẻ khuyết tật nói riêng và hòa nhập xã hội cho người khuyết tật nói chung.
bên cạnh việc cập nhật thông tin về các quy định chính sách đề án mới trong giáo dục trẻ khuyết tật nói riêng và hòa nhập xã hội cho trẻ khuyết tật nói riêng và hòa nhập xã hội cho trẻ khuyết tật nói riêng và hòa nhập xã hội cho trẻ khuyết tật nói riêng